các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trước đó khoảng 4 giờ sáng, lửa bùng phát từ phía sau cửa hàng kinh doanh bếp từ Hữu Thắng.
Người dân huy động thiết bị chữa cháy tại chỗ và thông báo cho chính quyền địa phương đến hỗ trợ.
Quảng Sương, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an tỉnh Thanh Hóa phát hiện tại km 360 quốc lộ 1A thuộc địa phận xã Hải Lĩnh, huyện Tĩnh Gia.
Trong khi làm nhiệm vụ, phát hiện container 51 C 66404 kéo theo rơ móc 79 R.
Có dấu hiệu vi phạm luật an toàn giao thông nên đã ra tín hiệu dừng xe để kiểm tra.
Qua kiểm tra đã phát hiện trên xe đang vận chuyển khoảng 7 mét khối gỗ gụ xẻ không có giấy tờ.
Tại cơ quan công an, lái xe khai tên là Dương Văn Kết, chú huyện Tam Dương, tỉnh Vĩnh Phúc.
Nhận trở thuê cho một người không quen biết ở tỉnh Quảng Bình.
Hiện vụ việc đã được bàn giao cho các cơ quan chức năng xử lý theo thẩm quyền.
Tại tỉnh Lâm Đồng, hai đối tượng đã bị quần chúng nhân dân bắt giữ khi vừa thực hiện hành vi trộm xe máy.
Trước đó, Phan Trọng Khánh chú phường 2 và Nguyễn Văn Hiếu còn gọi là Đen chú phường 4 thành phố Đà Lạt.
Đang lưu thông trên quốc lộ 27B đoạn qua xã Đạ Ròn thì thấy xe máy Sirius của anh Sạch Văn Hoàng.
Để sơ hở nên nảy sinh ý định trộm cắp. Khánh dừng xe đưa cho Hiếu một đoạn và một vam để phá khóa.
Sau khi Hiếu phá được khóa thì Khánh đến nổ máy và chạy xe về hướng Phi Nôm, còn Hiếu chạy trên xe Dream theo sau.
Lúc này chủ xe phát hiện chi hô nên người dân hỗ trợ truy bắt được cả hai đối tượng.
Vụ việc đang được công an huyện Đơn Dương, tỉnh Lâm Đồng điều tra xử lý.
Thấy xe máy dựng không có người trông coi, đối tượng đã dùng đoạn phá khóa nhưng vừa đẩy xe đi được một đoạn.
Thì bị phát hiện bắt giữ, vụ việc xảy ra tại tỉnh Phú Yên.
Trước đó, Phạm Tấn Hòa chú tại xã Hòa Định Đông điều khiển xe máy chở Hy chạy ngang qua nhà Nguyễn Hồ Lĩnh.
Ở phường Phú Đông, phát hiện anh Lĩnh dựng xe máy trước nhà không có người trông coi nên Hy đã dùng đoạn phá khóa.
Nhưng khi vừa đẩy xe đi được một đoạn thì bị phát hiện bắt giữ.
Tại cơ quan điều tra, Hòa còn khai nhận trước đó cũng đã lấy trộm xe máy của anh Vũ Quang Đạo.
Ở xã Ea Trà Rang, huyện Sơn Hòa. Sau đó Hòa đổi biển số xe và sử dụng làm phương tiện đi trộm cắp.
Do Phạm Tấn Hòa chưa đủ tuổi chịu trách nhiệm hình sự nên công an tp Tuy Hòa giao đối tượng cho gia đình bảo lãnh và quản lý giáo dục.
Phòng Cảnh sát truy nã tội phạm Công an tỉnh Cà Mau phối hợp với Công an xã Long Thạnh, huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang.
Vừa bắt được đối tượng Trung Văn Tèo, trú tại phường 8 thành phố Cà Mau, là đối tượng có quyết định truy nã của công an thành phố Cà Mau.
Về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo hồ sơ công an, vào tháng 7 năm 2014, Trung Văn Tèo đã trộm cắp một số tài sản có giá trị trên chiếc xà lan của một người dân ở ấp Cái.
Nhiệt độ ngày đêm là 24 đến 36 độ.
Rãnh mưa rông chỉ dừng lại ở phía Bắc, khả năng xuống đến miền Trung sẽ không nhiều, nên các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Trong 3 ngày tới sẽ đồng loạt bước vào xu hướng tăng nhiệt, với nhiệt độ cao nhất trong ngày có thể chạm ở mức là 38 độ.
Chiều tối một vài nơi vẫn xuất hiện mưa rông cục bộ.
Nhưng với lượng không nhiều và chỉ xảy ra vào thời gian ngắn.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, từ ngày 11 đến ngày 13, mây thay đổi, ngày nắng nóng.
Đến chiều tối sẽ có mưa rào và rông vài nơi.
Gió Tây Nam ở mức cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ ngày đêm là từ 25 đến 37 độ.
Khu vực Tây Nguyên, trong 3 ngày tới trời mây thay đổi, ngày nắng, chiều tối và đêm có mưa rào và dông rải rác.
Nhiệt độ cao nhất là từ 30 đến 33 độ.
Về đêm và sáng, nhiệt độ sẽ giảm xuống chỉ còn ở mức là từ 21.
Đến 24 độ.
Vì vậy mà trời khá mát mẻ.
Các tỉnh Nam Bộ chỉ còn tạm thời gián đoạn mưa trong ngày hôm nay.
Sau đó thì từ chiều tối ngày mai, trên toàn khu vực mưa rông sẽ tăng trở lại từ diện giải rác đến nhiều nơi.
Trời nhiều mây hơn nên nền nhiệt độ tại đây cũng trở lại mức ôn hòa trong 2 ngày nghỉ cuối tuần.
Với nhiệt độ là từ 25 đến 35 độ.
Bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là hết.
Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.